Mở đầu chương trình hôm nay là những tin tức về an ninh trật tự.
Một án chung thân ở phiên xét xử lưu động tại phường 7 quận 6 đối với 5 bị cáo là các phạm nhân trong phòng giam D.
Nhà tạm giữ công an quận 6 về hành vi tra tấn dã man bạn tù đến chết.
Theo cáo trạng, can phạm Nguyễn Thế Nhân, 21 tuổi, bị công an quận 6 bắt khẩn cấp vào ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Về hành vi trộm cắp tài sản và bị đưa vào tạm giữ tại buồng giam D, nhà tạm giữ công an quận 6.
Do khi nhập buồng giam, Nhân và Hậu đã xảy ra xô xát.
Để bảo vệ và lấy lòng Hậu, các can phạm Hiền, Nam, Phong xông vào đánh Nhân nhiều lần.
Đến 18 giờ, vụ việc được phát hiện và đưa Nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên, đến khoảng 19 giờ cùng ngày, Nhân đã chết do chấn thương sọ não.
Xét thấy hành vi của các bị cáo này là vô cùng man rợ.
Bản thân các bị cáo đã có nhiều tiền án tiền sự, nên hội đồng xét xử đã tuyên mức án như sau.
Đào Trung Hậu, 33 tuổi, ngụ huyện Bình Chánh, mức án tử hình.
Châu Lễ Hiền, 29 tuổi, ngụ huyện Bình Chánh, mức án tử hình.
Ngô Tiến Nam, 41 tuổi, ngụ tỉnh Nam Định, mức án chung thân.
Trần Đình Minh, 22 tuổi, ngụ tỉnh Thừa Thiên Huế, 20 năm tù.
Lý Văn Phong, 25 tuổi, ngụ quận 6, 14 năm 10 tháng tù.
Cùng về tội giết người, buộc các bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại 50 triệu đồng.
Công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Văn Hay và Trương Văn Tuấn.
Cùng chú xã Hòa An, huyện Phú Hòa về tội cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước với Nguyễn Hữu Thọ, chú thôn Đông Phước, xã Hòa An, huyện Phú Hòa.
Ngày tám tháng 4, Hay và Tuấn cùng nhóm bạn tổ chức ăn nhậu thì nghe nói Thọ cũng đang ăn nhậu gần đó.
Nảy sinh ý định trả thù, Hay và Tuấn cùng nhóm bạn mang theo hung khí chạy đến chỗ Thọ đuổi đánh và gây thương tích tỷ lệ 18.
Được biết Phạm Văn Hay đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích, cho hưởng án treo, đang trong thời gian thụ án.
Các đối tượng tổ chức đánh bạc thường chọn những địa điểm vắng vẻ, vùng rừng núi và được canh gác thường xuyên.
Gây không ít khó khăn cho lực lượng công an.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triệt xóa ổ nhóm chuyên đánh bạc lưu động.
Trong các khu vực rừng núi thuộc huyện Tam Đảo, Bình Xuyên và thị xã Phúc Yên.
Đây là 12 đối tượng mà công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt quả tang khi các đối tượng đang đánh bạc.
Dưới hình thức chơi sóc đĩa tại khu rừng thuộc xã Minh Quang, huyện Tam Đảo.
Tăng vật thu giữ trên 20 triệu đồng và các phương tiện dùng để đánh bạc.
Qua đấu tranh, ổ nhóm đánh bạc do Trương Văn Bảy, chú ở xã Trung Mỹ, huyện Bình Xuyên.
Cùng một số đối tượng khác chuyên tổ chức đánh bạc lưu động tại các khu vực rừng núi.
Thu hút các đối tượng ở nhiều tỉnh tham gia như thành phố Hà Nội, Hải Dương, Bắc Giang và Hà Nam.
Được bố trí người canh gác nhiều vòng nghiêm ngặt.
Xảy ra thường xuyên trên địa bàn huyện Gia Lộc, gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đã lập án đấu tranh bắt giữ các đối tượng trong ổ nhóm này.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Hồ Văn Quyền và Hồ Văn Hưng, cùng trú xã Gia Xuyên, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Hai đối tượng trên đã thực hiện hành vi trộm cắp chiếc xe máy trị giá 9 triệu đồng vào ngày 2 tháng 3 năm 2000.
Tại thôn Cẩm Đới, xã Thống Nhất, huyện Gia Lộc.
Tiến hành điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ hai đối tượng trên đã cùng nhau thực hiện ba vụ trộm cắp xe máy khác.
Trên nhiều địa bàn trong huyện Cẩm Giàng, Tứ Kỳ.
Thời gian qua, mô hình camera an ninh tại nhiều địa phương trên cả nước đã phát huy được hiệu quả thiết thực và người dân đồng tình ủng hộ.
Không chỉ là những máy móc vô tri vô giác, những chiếc camera giám sát được sử dụng đúng nơi đúng lúc.
Đã thực sự trở thành tay mắt của lực lượng công an và là những đôi mắt thần của người dân trên địa bàn.
Từ những camera này, nhiều vụ việc đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật đã được người dân và lực lượng công an phát hiện, kịp thời xử lý.
Vâng, một trong những địa phương đã áp dụng mô hình này để kiềm chế và kéo giảm các loại tội phạm.
Trước diễn biến tội phạm hình sự dạt về Đồng Nai hoạt động sau khi các cơ quan chức năng thành phố Hồ Chí Minh tập trung trấn áp mạnh.
Xác định ngoài vai trò chủ công của lực lượng công an thì một yếu tố rất quan trọng là phát huy vai trò của quần chúng nhân dân.
Tích cực tham gia phòng chống tội phạm.
Tại Đồng Nai, việc người dân đóng góp kinh phí lắp đặt camera giám sát trên các tuyến đường, khu dân cư đã góp phần giúp lực lượng công an điều tra làm rõ nhiều vụ án, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Nhờ hình ảnh từ chiếc camera này mà lực lượng công an đã lần ra dấu vết, bắt 5 đối tượng gây ra vụ chém người táo tợn trong đêm gây hoang mang dư luận.
Tại khu phố 4, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa vào đầu tháng 3.
Năm 2016. Còn đây.
Hệ thống 4 camera được chĩa theo 4 hướng ở ngã tư Cây Sung, phường Trảng Dài, được người dân đóng góp kinh phí giúp lực lượng công an lắp đặt cách đây vài tháng.
Hệ thống camera này được kết nối với trung tâm đặt tại công an phường.
Theo Công an phường Trảng Dài, đến nay, người dân trên địa bàn đã đóng góp hơn 350 triệu đồng đầu tư lắp đặt 95 camera ở các tuyến đường giao thông huyết mạch, khu dân cư, góp phần giúp lực lượng công an kiểm soát tình hình an ninh trật tự.

hệ thống sáu camera được chỉa theo ba hướng ở ngã tư cây sung phường tràng giải được người dân trên địa bàn đã đóng góp phần giúp lực lượng công an kiểm soát tình hình an ninh trực tự
hệ thống bảy camera được chỉa theo ba hướng ở ngã tư cây sung phường tràng giải được người dân trên địa bàn đã đóng góp phần giúp lực lượng công an kiểm soát tình hình an ninh trực tự

Thứ ba nữa là triển khai tiếp tục các mô hình như là mô hình thanh niên xung kích ở Phước Tân, ở Trảng Dài, ở Tam Phước vân vân, là người dân tự quản và họ tự vận động để góp phần trong tác tuần tra.
Chủ trương đầu tư hệ thống camera để phòng chống tội phạm không chỉ riêng tỉnh Đồng Nai mà một số tỉnh thành như Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh đã được đầu tư từ lâu và đã mang lại hiệu quả nhất định.
Tuy nhiên, việc đầu tư này lại chủ yếu bằng ngân sách nhà nước. Do đó, việc người dân tự nguyện đóng góp kinh phí lắp đặt để tự bảo vệ tài sản của mình đã góp phần giúp lực lượng công an đấu tranh với các loại tội phạm ở cộng đồng, khu dân cư như phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa rất cần được khuyến khích và nhân rộng.
Trong công tác kiểm tra xử lý đối với các hành vi kinh doanh vận chuyển thực phẩm không rõ nguồn gốc, không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, cơ quan chức năng tại các địa phương đã phát hiện xử lý.
Những trường hợp vi phạm.
Trong khi làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, tổ công tác thuộc đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Lạng Sơn đã phát hiện nhiều bao tải hàng hóa vô chủ tại bãi đất trống tại khu định cư Phú Lộc 3, phố Lương Văn Can, phường Hoàng Văn Thụ.
Kiểm tra bên trong các bao tải hàng là nầm lợn, da và bì lợn đã bốc mùi hôi thối, tổng trọng lượng gần 700 kg. Nếu không được bắt giữ kịp thời, số thực phẩm này rất có thể sẽ đưa vào các nhà hàng, quán ăn tiêu thụ.
Toàn bộ số hàng hóa trên, Công an thành phố Lạng Sơn đã bàn giao cho Chi cục Thú y tỉnh để tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An cho biết, mẫu hóa chất lấy từ hai cơ sở chế biến măng tươi của ông Lê Đức Sơn và bà Phạm Thị Trang, cùng trú tại khối 2, phường Đội Cung, thành phố Vinh vào ngày 5 tháng 4 là chất vàng ô.
Sau khi lực lượng cảnh sát môi trường phát hiện 25 tấn măng bốc mùi hôi thối không đảm bảo điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thì lực lượng cảnh sát môi trường còn phát hiện hai cơ sở này dùng hóa chất lạ để tẩy trắng và nhuộm vàng cho măng.
Đơn vị gửi mẫu hóa chất tới Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm sản và thủy sản, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tỉnh để gửi vào thành phố Hồ Chí Minh kiểm nghiệm, xác định mức độ độc hại của hóa chất này.
Kết quả kiểm nghiệm cho thấy mẫu hóa chất màu vàng mà các cơ sở sản xuất măng sử dụng là chất cấm Auramine hay còn gọi là chất vàng ô.
Được biết, cơ sở chế biến măng tươi của ông Sơn hoạt động được hơn 15 năm, cơ sở của bà Trang hoạt động được 5 năm.
Mỗi ngày, hai cơ sở chế biến này bán ra thị trường bình quân khoảng 200 kg măng tươi được ngâm tẩm hóa chất.
Bản tin tiếp tục với những tin tức khác. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có tờ trình gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị công nhận 4 hồ sơ khoa học di sản văn hóa phi vật thể.
Căn cứ Luật Di sản văn hóa năm 2001 và Luật sửa đổi bổ.
Sung một số điều của Luật Di sản văn hóa năm 2009, Thông tư số 04/2010 TT BVHTT DL ngày 30 tháng 6 năm 2010 của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch quy định về việc kiểm kê di sản văn hóa phi vật thể để đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Ubnd tp Hà Nội đã chỉ đạo Sở Văn hóa và Thể thao phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng hồ sơ khoa học, đề nghị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận 4 hồ sơ di sản văn hóa phi vật thể.